Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác về an ninh trật tự.
Mới đây xảy ra thêm một vụ đối tượng vờ mua hàng để trộm cắp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn của xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Trước đó, truyền hình Công an Nhân dân đã nhiều lần tuyên truyền về thủ đoạn của các đối tượng này.
Camera an ninh ghi lại khoảng 9 h 30 phút ngày 30 tháng 6.
Trước ngôi nhà trên đường Quách Điêu, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Người đàn ông đi xe máy biển kiểm soát 59N1 08676 đến xe bánh mì để mua hàng.
Người này nhiều lần yêu cầu người bán hàng lấy thêm đồ, tìm sơ hở.
Và nhanh tay lấy trộm điện thoại trị giá khoảng 5 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Bức xúc trước vụ việc, nạn nhân đã đăng tải vụ việc lên mạng xã hội để mọi người đề.